Cho các bị hại 23 triệu đồng. Thông tin lực lượng công an bắt giữ các đối tượng tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy tại Thái Bình và Sơn La sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình cho biết, tại bến xe khách thành phố Thái Bình, các trinh sát đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1970, trú tổ 11 phường Trần Hưng Đạo, thành phố Thái Bình, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Khám xét trên người và nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 18,2124 gam heroin, 15,9331 gam ma túy đá. Còn tại Sơn La, hôm qua ngày 27 tháng 8, đội Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy, Công an thành phố Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Trần Quốc Toàn, sinh năm 1964, trú tại tổ 2, phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La, và đối tượng Nguyễn Văn Nháng, sinh năm 1978, trú tại xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện các vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đặng Văn Đồng, chú xã Cẩm Dương, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh và Phan Đức Huỳnh, chú xã Thạch Mỹ, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh về tội cướp tài sản.
Vào đêm ngày 21 tháng 8, lợi dụng sơ hở của gia đình anh Bùi Xuân Hoài, chú huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, đối tượng Đồng đã bịt mặt dùng hung khí tấn công, đe dọa gia đình anh Hoài để cướp tài sản.
Phát hiện đối tượng cướp, gia đình anh Hoài và người dân đã nhanh trí khống chế, tước vũ khí và giao đối tượng cho cơ quan công an.
Sau khi Đồng bị bắt, biết không thể thoát nên Phan Đức Huỳnh là người giúp sức cho Đồng đã đến cơ quan công an đầu thú vào ngày 24 tháng 8.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Quý, sinh năm 1994, trú tại xã Thanh Vân, huyện Tam Dương về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an thành phố Vĩnh Yên nhận được tin báo của ông Nguyễn Tiến Hùng, sinh năm 1959, là bảo vệ chùa Hà Tiên thuộc xã Định Trung, thành phố Vĩnh Yên.
Về việc hòm công đức trong khu nhà Tam Bảo của chùa Hà Tiên bị kẻ gian cậy phá.
Trộm cắp số tiền hơn 5 triệu đồng.
Sau khi tiến hành điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Quý.
Bản thân Quý là đối tượng sống lang thang và đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vĩnh Yên đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chỉ còn vài ngày nữa là diễn ra đại lễ kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội đang được lực lượng công an thành phố Hà Nội triển khai đồng bộ và hiệu quả.
Trong đó, từ giữa tháng 8 năm 2015, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an Hà Nội đã tăng cường công tác tuần tra đêm.
Đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, đặc biệt là ngăn chặn tình trạng đua xe cũng như cổ vũ đua xe trái phép trên địa bàn.
Đảm bảo một thủ đô an toàn tuyệt đối trong dịp đại lễ mùng 2 tháng 9. 21 giờ đêm, các tổ tuần tra đã vào vị trí. Đây là nhiệm vụ thường xuyên của lực lượng.
Cảnh sát cơ động Công an Hà Nội. Nhưng trong những ngày này, từng cán bộ chiến sĩ cơ động Hà Nội đã được quán triệt tinh thần cảnh giác, ý thức trách nhiệm cao nhất để đảm bảo địa bàn thủ đô được bình yên. Tôi là một chiến sĩ trẻ được giao nhiệm vụ trọng trách bảo vệ an ninh trật tự trong dịp đại lễ này. Thì đây cũng là một nhiệm vụ nhưng cũng là một niềm tự hào trong mỗi cán bộ chiến sĩ của chúng tôi. Đại đội 7 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Hà Nội nhận nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.

cảnh sát cơ động công an tp hà nội đã tăng cường công tác tuần tra đêm đấu tranh chấn áp các loại tội phạm

cảnh sát cơ động công an tp hà nội đã tăng cường công tác tuần tra đêm đấu tranh chấn áp các loại tội phạm
đấu tranh chấn áp các loại tội phạm đảm bảo một thủ đô an toàn tuyệt đối trong dịp đại lễ mùng hai tháng chín
cảnh sát cơ động công an tp hà nội đã tăng cường công tác tuần tra đêm đấu tranh chấn áp các loại tội phạm
đảm bảo một thủ đô an toàn tuyệt đối trong dịp đại lễ mùng hai tháng chín

Tại ngôi đền Erawan.
Theo giới chức an ninh Thái Lan, thì Tòa án hình sự Nam Bangkok đã phê chuẩn lệnh truy nã.
Một người đàn ông chưa rõ quốc tịch liên quan tới vụ nổ thứ hai.
Căn cứ vào hình ảnh trong camera an ninh.
Người này bị cáo buộc sở hữu trái phép thiết bị nổ, kích hoạt trái phép một quả bom.
Và âm mưu giết người có chủ đích.
Đoạn camera an ninh đã ghi lại cảnh một người đàn ông mặc áo sơ mi xanh.
Xách một túi ni lông khá nặng.
Anh ta đi tới khu vực chân cầu Sa Thon, đặt túi xuống đất rồi lấy điện thoại ra sử dụng.
Khoảng một phút sau, anh ta đá chiếc túi xuống dòng kênh.
Đúng ở vị trí xảy ra vụ nổ một ngày sau đó.
Các quan chức quân sự Mỹ hôm nay cho biết đã tiêu diệt một tin tặc hàng đầu.
Của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và là người đứng đầu việc tuyển quân.
Trên mạng của IS trong một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái ở Syri trong tuần này.
Hussein là một tin tặc khét tiếng người Anh.
Sau khi gia nhập IS, tên này đã liên tục sử dụng mạng xã hội để kêu gọi và tuyển mộ thanh niên.
Đến Syri và Iraq để gia nhập IS.
Ngoài ra, hắn cũng thường xuyên đăng tải tên tuổi, địa chỉ và ảnh của các binh sĩ Mỹ.
Trên trang Twitter của mình và kêu gọi những người muốn gia nhập IS tiêu diệt họ.
Hussein được cho là có liên quan đến một số vụ tấn công mạng nhằm vào nhiều cơ quan của Mỹ.
Trong đó có cả bộ chỉ huy trung tâm.
Đối tượng này cũng bị quy trách nhiệm cho vụ tấn công các tài khoản cá nhân.
Của cựu Thủ tướng Anh Tony Blair vào năm 2012 và công bố thông tin liên lạc lên mạng.
Vào ngày hôm qua, một tòa án chống tham nhũng của Pakistan đã phát lệnh bắt giữ.
Đối với cựu Thủ tướng Yousaf Raza Gilani và một cựu bộ trưởng trong chính phủ của ông này.
Với cáo buộc liên quan đến một loạt vụ án tham nhũng.
Tòa án trên đã lệnh cho cơ quan điều tra liên bang FIA bắt giữ ông Gilani.
người từng giữ chức thủ tướng pakistan trong giai đoạn hai nghìn tám hai nghìn mười hai
Cùng cựu Bộ trưởng Thương mại Makdoum Fahim.
Và đưa hai người này ra trình diện trước tòa vào ngày mười tháng 9 tới.
Ông Gilani có thể kháng cáo lên tòa án tối cao để được tại ngoại trước phiên điều trần.
Trong khi Bộ trưởng Fahim thì ít có khả năng sẽ xuất hiện do đang điều trị ung thư tại Anh.
Lệnh bắt giữ của tòa án được đưa ra sau khi hai nhân vật trên đã không xuất hiện trước tòa.
Để bào chữa cho bản thân.
Trong 12 vụ kiện tham nhũng mới nhất do phía điều tra, nâng tổng số tội danh chống lại.
Phía Tây Bắc Bộ, toàn khu vực sẽ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Với thời điểm mưa nhiều tập trung vào khoảng chiều tối, đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ lúc này đạt ở mức là từ 23 đến 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, từ ngày 29 đến ngày 31, trời nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Trong cơn dông đề phòng có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm đạt trong khoảng là từ 24 đến 32 độ, tiết trời mát mẻ.
Khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Cũng do tác động của rãnh mây rông nên mưa cũng có thể xuất hiện tại đây.
Riêng khu vực phía Bắc sẽ có nơi mưa vừa mưa to với nhiệt độ trong khoảng là từ 25 đến 33 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do nằm xa rãnh mây rông nên khu vực này phổ biến có mưa ở diện vài nơi.
Vào ban ngày nắng nhiều, có nơi vẫn có xuất hiện nắng nóng cục bộ với nhiệt độ ban trưa đạt trong khoảng là từ 33 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 29 đến ngày 31, mây thay đổi, ngày nắng nhưng không quá gay gắt.
Đến chiều tối sẽ xuất hiện mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió Tây Nam ở mức cấp 2, nhiệt độ đạt ở mức là từ 22 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, trong những ngày tới, gió Tây Nam hoạt động với cường độ yếu nên khu vực này mưa sẽ xảy ra không quá nhiều.
Chủ yếu tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng với số giờ nắng nhiều hơn những ngày trước đó, nhiệt độ trong khoảng là từ 24 đến.

Hình Công an Nhân dân đến đây là hết.

nhiệt độ gần trở lại nặng hơn tầm cũng gần ch xiên còn đạt có năng lượng đạt cho trường hợp
nhiệt độ xa có thể nhằm chế độ cao hơn tầm cũng gần ch xiên còn đạt có năng lượng đạt cho trường hợp